Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác, từ hôm nay 21 tháng 10, khách đi máy bay cần đáp ứng được các điều kiện về phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quyết định của Bộ Giao thông Vận tải nêu rõ các điều kiện với khách đi máy bay, cụ thể với hành khách cư trú, lưu trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa, hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Hành khách trên chuyến bay xuất phát từ các cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Cần Thơ có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Theo phương pháp real time PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Các trường hợp hành khách khác cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Thứ nhất, có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính từ thời điểm khởi hành chuyến bay.
Thứ hai, có giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 hoặc có giấy ra viện không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Thứ ba, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp real time PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Cùng đó, tất cả hành khách phải thực hiện khai báo y tế theo quy định, hoàn thành bản cam kết và chuyển cho đại diện hãng hàng không khi làm thủ tục hàng không check-in tại điểm xuất phát.
Hành khách không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác.
Trên chuyến bay hành khách luôn đeo khẩu trang, thực hiện sát khuẩn tay, hạn chế tiếp xúc.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa 21 tháng 10 của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để không bỏ lỡ những thông tin hấp dẫn, quý vị đừng quên like, subscribe, bấm chuông để theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.